Mình, trong đó không ít trường hợp nhóm máu hiếm. Với mỗi người chiến sĩ, đó không chỉ là niềm vinh dự tự hào, còn là trách nhiệm trong bối cảnh tình hình đại dịch khó khăn, lượng máu đang khan hiếm trầm trọng.
Nghĩa cử hiến máu cứu người của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, đó sẽ là một ngọn nến thắp sáng tình yêu thương.
Trao niềm hy vọng và lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa tinh thần nhân văn vì cộng đồng trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay sẽ có những thông tin gì đáng chú ý ngay bây giờ?
Xin mời quý vị cùng biên tập viên Nam Hà điểm qua một số nội dung nổi bật.
Đây cũng là nội dung được các báo số ra ngày hôm nay quan tâm phản ánh.
Bên cạnh việc hoàn thiện công tác nhân sự, tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 đã thông qua 4 nghị quyết quan trọng.
Cho giai đoạn 2021-2025 về kế hoạch đầu tư công trung hạn, kế hoạch tài chính quốc gia và vay trả nợ công.
Hai chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, Quốc hội quyết định giảm tối đa các dự án khởi công mới và bố trí khoảng 271.000 tỷ đồng để giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, Quốc hội cũng đã thảo luận và thông qua một số chính sách đặc biệt để ứng phó và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cũng như dự phòng các tác động phức tạp của đại dịch, giao Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thêm những thẩm quyền để chống dịch.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên các số báo ra ngày hôm nay.
Bộ Công Thương đang tổng kết đánh giá thi hành luật điện lực, đồng thời có những kiến nghị đề xuất về việc xóa bỏ độc quyền của nhà nước trong việc truyền tải điện.
Điều này sẽ mang lại những thay đổi như thế nào?
Ghi nhận trên báo Lao động với bài viết với nhan đề là không độc quyền truyền tải điện, dân sẽ được lợi.
Theo đó, Bộ Công Thương cho rằng hiện nay luật điện lực đang bộc lộ một số điểm chưa phù hợp.
Như quy định về độc quyền trong lĩnh vực truyền tải điện còn chưa rõ ràng, thiếu những quy định về khuyến khích tư nhân tham gia đầu tư lưới điện truyền tải.
Và để cụ thể hóa nghị quyết số 55 được Bộ Chính trị đưa ra về phát triển năng lượng.
Trong đó đặt vai trò phát triển và thu hút đầu tư tư nhân vào lĩnh vực năng lượng.
Yêu cầu phải xóa bỏ mọi rào cản để thu hút, khuyến khích tư nhân đầu tư vào lĩnh vực năng lượng thì cần phải sửa luật điện lực.
Nếu như luật điện lực được điều chỉnh sẽ giảm áp lực về thu xếp vốn đầu tư xây dựng công trình lưới điện truyền tải đối với ngân sách nhà nước.
Và các nhà đầu tư nước ngoài sẽ có điều kiện để tham gia vào thị trường Việt Nam sâu rộng hơn.
Có cơ hội tham gia đầu tư công trình điện, có thể thu được lợi ích kinh tế từ gia nhập thị trường.
Đặc biệt đối với người dân sẽ được đảm bảo cung cấp điện theo nhu cầu sử dụng điện với chất lượng điện năng theo tiêu chuẩn.
Báo Kinh tế Đô thị phản ánh qua bài viết với nhan đề Đảm bảo nguồn cung nông sản cho Việt Nam.
Theo đó, thì trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nguồn cung nông sản thực phẩm cho các tỉnh, thành phố ở phía Nam trong thời gian qua vẫn được duy trì ổn định.
Dù vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến nghị các địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ để tháo gỡ một số khó khăn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị chính quyền các địa phương bên cạnh việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Cần cố gắng tạo điều kiện tốt nhất cho các phương tiện vận chuyển động vật, sản phẩm động vật, các loại vật tư nông nghiệp xuất nhập tỉnh được lưu thông thuận tiện.
Đảm bảo không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hóa vật tư do khó khăn trong lưu thông, tăng cường cập nhật thông tin cung cầu để điều tiết kịp thời, hạn chế thấp nhất nơi thừa, nơi thiếu.

Cơm hộp dường như đã trở thành khẩu phần quen thuộc ở đây.
Bao nhiêu ngày làm nhiệm vụ ở chốt thì bằng đó ngày các anh làm bạn với cơm hộp.
Dù gian nan, nhưng các anh biết rõ mình là những phòng tuyến chốt chặn quan trọng.
Là lực lượng tuyến đầu chống đại dịch.
Luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Và thưa quý vị, vừa rồi chính là những cập nhật có trong Sáng Phương Nam.
Còn bây giờ thì cho phép Đào Duy xin được mời tất cả quý vị cùng tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.

Thủ đô vẫn còn những hộ gia đình phải chui rúc trong những căn hộ tồi tàn như thế này. Một lần nữa mùa mưa lại đến và những người dân ở đây thường nói vui với nhau rằng đây là mùa của xô chậu. Tôi về đây tôi làm dâu là năm 88, còn gia đình được ở là từ năm 78. 78 về đây ở rồi. Coi như ở đằng sau kia là sắt thép là mất hết cả bê tông rồi. Bây giờ nó cũ quá ở cũng ghê lắm. Nó ghê như nào? Vừa vệ sinh vừa cái người ta có điều kiện người ta sửa thì đúng là khang trang thật, khu bên kia kìa người ta sửa ấy.
Khang trang thì ở thì cũng được, nhưng mà nhà không có điều kiện thì ở ghê lắm.
Mà mưa kéo dài độ 2 tiếng là nó dột suốt từ trên mái xuống đến tầng 2.
Các cái vị trí dột là tất cả các góc tường là một, hai hệ thống cello của mặt trước mặt sau này này.
Tại những vị trí này là họ lắp ghép như này không? Thì hàn vào nhau bây giờ các mối hàn nứt hết rồi.
Cái nữa là các khu vệ sinh của các nhà ở tầng trên hầu như bây giờ là dột xuống tầng dưới.
Và nhiều nhà đã phải làm cái trần giả đấy để những cái nước vệ sinh mà nó ngấm xuống đấy.
Thì họ lại hứng cho cái trần giả bằng nhôm đấy nó chảy dốc về một góc để nó làm đường ống xuống.
Nhìn nhận được thực tế đó, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch tổng rà soát, kiểm định các nhà chung cư cũ.
Bố trí nguồn vốn ngân sách dự kiến khoảng 500 tỷ đồng trong giai đoạn 2021 đến 2025 để thực hiện tổng kiểm tra, rà soát, kiểm định, đánh giá chất lượng toàn bộ các chung cư cũ.
Trong đó có một điểm mới là giao cho chính quyền địa phương cấp quận được phép tổ chức kiểm tra, đánh giá, từ đó đưa ra giải pháp khắc phục với từng trường hợp cụ thể của địa phương mình.
Các chuyên gia kỳ vọng thay đổi lớn này có thể sẽ là lời giải cho nút thắt của câu chuyện cải tạo chung cư cũ ở Hà Nội đã dậm chân tại chỗ trong suốt 15 năm qua.
Cái việc phân cấp quản lý cho chính quyền cấp quận nó rất là có tác dụng.
Thứ nhất là cái chính quyền địa phương ấy là nơi mà thực thi cái chính sách, nắm bắt được các cái tình hình của dân cư địa bàn và tất cả kinh tế xã hội là rất là sát sao.
Và nó cũng là nơi thực hiện.
Vừa là nơi nắm bắt tất cả nội dung nhiệm vụ, lại cũng là nơi thực hiện nhiệm vụ.
Do vậy là giao cho phân cấp như thế là rất chuẩn xác.
Thế nhưng mà có điều là giao cho ai thì cái đơn vị hành chính đấy vẫn phải là cái nơi mà phải thực hiện theo đúng những các cái quy định trong hiến pháp và pháp luật.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh vì sao câu chuyện cải tạo trung cư cũ tại Hà Nội cứ được nhắc đi nhắc lại trong suốt 15 năm qua.
Nhưng vẫn không thể thực hiện.
Một phần rất lớn đến từ sự đồng thuận của chính người dân tại các khu trung cư này.
Vậy vì sao họ sống khổ nhưng vẫn tìm cách bám trụ?
Chỉ khi giải được câu hỏi đó, công tác cải tạo các trung cư cũ ở Hà Nội mới thực sự được đẩy mạnh.